Nhưng điều đó dường như không làm giảm đi không khí sinh hoạt tri bộ sôi nổi ở tổ dân phố số 7, phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Hôm nay, chuyên đề về cách mạng công nghệ 4.0 thu hút nhiều sự quan tâm của các đảng viên.
Rất nhiều điểm mới trong cái cách mạng 4.0 mà chúng tôi chưa nhận biết được mà đến bây giờ chúng tôi mới nắm bắt được.
Thì thấy là nó có nhiều điểm bổ ích.
Lâu nay những nội dung sinh hoạt đều được bí thư tri bộ Nguyễn Mạnh Hoạt trình bày sinh động bằng máy chiếu.
Các đảng viên thay vì phải ngồi ghi chép như trước kia thì nay đã có thêm cơ hội tham gia thảo luận.
Trình bày trên cái màn hình ấy, thì sẽ thu hút cái sự chú ý của đảng viên.
Và như vậy nó hiệu quả hơn nhiều so với cái việc mình.
Đọc nghị quyết hay là mình nói.
Áp dụng công nghệ mới vào hoạt động của chi bộ thì cái thứ nhất là nó là.
Thì cái ưu việt của kỹ thuật vào trong thực tế.
Với không khí rất là vui tươi phấn khởi.
Và những hình ảnh sử dụng trong các buổi họp nó rất là sống động. Tiếp thu cặn kẽ hơn, chi tiết hơn.
Và có hiệu quả giáo dục tốt hơn.
Bởi vì hệ thống được nhiều vấn đề.
Để giúp chi bộ có nhiều sáng tạo như vậy, người mà Bí thư Hoạt luôn nhắc đến cũng là người đầu tiên đưa ý tưởng này về với chi bộ, đó là đảng viên Lê Thanh Mẽ. Trước khi về nghỉ hưu thì tôi là cán bộ giảng dạy của trường Đại học Mỏ Địa chất, là người cũng có thể nói là có một chút kiến thức.
về với tri bộ đó là đảng viên lê thành mẽ
Thì tôi thấy là nó có rất nhiều công việc mà cái tư duy của các anh ấy vẫn đang là tập trung vào là sổ sách.
Chính vì thế mà tôi nghĩ là tại sao mình không lại ứng dụng cái thông tin, công nghệ thông tin mình học được rồi vào trong cái công nghệ, trong cái việc quản lý tổ dân phố.
Thế là tôi bắt đầu làm.
Các đảng viên trong tri bộ phần đông đều đã trên 70 tuổi.
Bởi vậy, ban đầu khi đổi mới cách sinh hoạt, ứng dụng nhiều thiết bị máy móc cũng vấp phải không ít ý kiến trái chiều.
Những người họ chưa biết về công nghệ thông tin thì họ bảo thôi cứ làm cho nó phức tạp vấn đề ra.
Và họ không thích như vậy.
Không chỉ là trong sinh hoạt tri bộ, việc quản lý các vấn đề của tổ dân phố bằng sổ sách theo cách làm truyền thống hàng chục năm qua, nay cũng đã nảy sinh nhiều bất cập.
Thực chất mà nói thì cái công việc quản lý ở các cái tổ dân phố hiện nay nó còn đang yếu.
Bởi vì là những người.
Đang quản lý tổ dân phố hiện nay có cái tuổi từ 70 trở lên, và những người có tuổi 70 trở lên thì cái việc chấp nhận hay là việc tiếp nhận công nghệ thông tin là nó còn ít.
Chính vì thế mà hầu như là họ vẫn sử dụng các sổ sách ghi chép là chính. Và càng tuổi cao thì lại trí nhớ nó càng kém, mắt nó kém, cho nên là xảy ra những cái nhầm lẫn trong quản lý thì thứ nhất là thường xuyên và cái thứ hai nó rất chậm.
Sử dụng công nghệ thông tin trong quản lý tổ dân phố và sinh hoạt tri bộ nó là sự tất yếu.
Và cái xu thế đó là cái xu thế mà khi mà chính phủ điện tử thì phải điện tử ngay từ ở dưới.
Cho nên là tất cả những thông tin mà nó truyền từ dưới chi bộ đi lên là phải bắt đầu từ các cái cơ sở.
Cho nên nếu chúng ta ở dưới này chúng ta bỏ trống, chúng ta không làm thì dần dần nó sẽ ở trên những cái thông tin chuyển lên trên nó chậm, và cái thứ hai nó không chính xác.
Chính vì thế mà tôi nghĩ là cần phải một mặt là phải làm tích cực, vận động mọi người làm.
Mặt và thứ hai là phải phổ cập những cái gọi là tin học cơ bản cho tất cả những cái đồng chí.
Ít là trước hết.
Là cho các đồng chí cán bộ.
Sau đó dần dần cho những cán bộ chủ chốt có thể là tiếp cận được và sử dụng được.
Sẵn có đầy đủ các thiết bị từ khi còn giảng dạy như máy chiếu, laptop, máy scan.
Ông Mẽ không nề hà đề xuất cho tri bộ mượn.
Hình ảnh người đảng viên gần 70 tuổi, tóc bạc trắng, luôn có mặt sớm để chuẩn bị máy móc mỗi lần họp tri bộ.
Mang đi mang về đủ thứ cồng kềnh đã trở nên quen thuộc với nhiều người.
Với ông, động lực thúc đẩy.
Để mình làm những việc đó lại xuất phát từ lý do hết sức giản dị. Tổ dân phố là rất nghèo. Bởi vì là thực ra ngoài cái tiền bà con đóng góp vào cho tổ dân phố ra ấy, thì mỗi tháng 200 thì cái đó phục vụ cho những cái sinh hoạt của tổ dân phố đã hết rồi. Nếu như mà sắm sửa những cái đó thì cũng rất rất nhiều tiền mà bà con cũng chưa chắc là họ đã chấp nhận được ngay.
Cho nên mình cứ làm đã, làm nó tốt đã thì dần dần thì bắt đầu là người ta bắt đầu thấy là đầu tư vào nó xứng đáng. Chứ còn bây giờ chưa chi đã bạc yêu cầu mọi người đóng góp tiền vào để xây dựng, để làm.
Và nó kết quả nó chưa có những cái đạt như mong muốn thì tôi nghĩ là nó khó vận động.
Cho nên là phải đi trước, bỏ cái của mình ra.
Thay vì chỉ cầm nghị quyết người đọc, người ghi chép như trước kia.
Thì nay tri bộ tổ dân phố số 7 đã xây dựng hẳn một nghị quyết ứng dụng công nghệ thông tin để đổi mới sinh hoạt.
Giao cho từng nhóm chuẩn bị các chuyên đề, trình chiếu để thảo luận.
Nhờ đó mà nhiều ý tưởng hay, cách làm mới đã ra đời.
Tinh thần chủ động, sáng tạo được phát huy.
Ngoài cái trình bao banh rồi thì chúng tôi có sử dụng cả cái quay những cái video clip vui.
Ví dụ như là cái hoạt động về văn nghệ chẳng hạn, thể dục thể thao.
Cũng đưa chen vào cái đấy, đưa cái vị hình ảnh lên là cũng làm thu hút cái sự chú ý của đảng viên khi mà ngồi họp.
Ngoài mình làm ra thì còn phải bổ túc cho những người khác chưa biết.
Để có thể là xử lý.
Được các cái thông tin mà mình đã làm ra.
Người ta còn đến thích đến sinh hoạt.
Chứ không phải là chi bộ là thành sinh hoạt chi bộ thành cái bắt buộc.
Nó cứng nhắc quá.
Sau một thời gian làm quen, ứng dụng công nghệ, tổ dân phố số 7 đi đến một quyết định táo bạo.
Bí thư Hoạt với trên 40 năm kinh nghiệm nghiên cứu khoa học tại Viện Khoa học Lâm nghiệp Việt Nam.
Đã nảy ra ý tưởng xây dựng mô hình quản lý dân cư bằng bản đồ số.
Đồng hành cùng với ông không ai khác.
Chính là những đảng viên tận tụy.
Sự thành công của sáng kiến tưởng chừng mạo hiểm đó đã tạo nên một sức lan tỏa sâu rộng.
Đến từng khu phố trong phường Đức Thắng.
Giúp giải quyết bài toán nan giải, phức tạp trong đợt tổng điều tra dân số.
Công tác quản lý dân cư được rút gọn.
Nhờ đó trở nên minh bạch, sáng rõ, logic và hiệu quả.
Chúng tôi trực tiếp làm và hướng dẫn mọi người làm.
Và cũng giúp cho dân là khỏi phải đi lại mất nhiều thời giờ.
Điều đó là làm cho dân.
Người ta cũng phấn khởi, người ta thấy được rõ ràng cái công nghệ thông tin là nó có hiệu quả.
Nó làm cho dân nó nhàn.
Các đồng chí ấy tự bỏ tiền ra để ủng hộ.
Để làm nên cái cơ ngơi.
Và đồng thời sau đấy là chính họ cũng là người dân vận động.
Và tổ chức để cán bộ, đảng viên và nhân dân trong tổ dân phố ủng hộ thêm.
Cho nên mới tạo ra cái cơ ngơi đấy.
Cảm thấy vinh dự là có những người ở tận trong Lâm Đồng.
Rồi ở những cái tỉnh khác.
Người ta gọi đến.
Người ta hỏi xem là muốn là hướng dẫn cho người ta để người ta làm.
Thì điều đó như thế là mình rất là phấn khởi.
Là mình đã làm được cái điều mà nhiều người quan tâm.
Sử dụng được cái mình đã có để mà ứng dụng vào giúp cho dân.
Thì chúng tôi là hoạt động trên cơ sở là như vậy.
Tư tưởng đó đã theo suốt những đảng viên ở tri bộ tổ dân phố số 7.
Để họ, những con người được mệnh danh là ăn cơm nhà vác tù và hàng tổng.
Luôn trong tâm thế sáng tạo, vui vẻ.
Với những công việc tưởng chừng cứng nhắc ở tổ dân phố.
Và hơn hết, giá trị cốt lõi nằm ở chỗ.
Họ một cách thầm lặng.
Đã dành sự hiểu biết.
Kiến thức chuyên môn mà mình tích lũy được.
Để dẫn dắt một tổ dân phố thường thường bậc trung.
Những bắt kịp lại được với thời đại của công nghệ số.
Và không ngừng thay đổi để hoàn thiện.
Đều là những đảng viên cực kỳ nhiệt tình.
Họ nhiệt tình với tập thể.
Và dám hy sinh vì tập thể.
Cách mạng 4.0.
Đã đi vào.
Trong cuộc sống và để cho mỗi đảng viên thấy.
Mình cần phải gương mẫu hơn trong công việc.
Và đồng thời cũng nắm bắt được.
Tình hình của đất nước ngày càng phát triển.